Giang Điền là một trong những khu công nghiệp có vị trí đắc địa của tỉnh Đồng Nai.
Nên đã nhanh chóng thu hút các doanh nghiệp.
Trong đó có những tập đoàn lớn trên thế giới đến đầu tư và liên tục mở rộng quy mô nhà máy.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp tại đây đang phải đối mặt với nguy cơ thiếu điện.
Vậy nguyên nhân là do đâu?
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Sau khi đầu tư nhà máy ở khu công nghiệp Giang Điền năm 2000.
Tập đoàn Kenda chuyên sản xuất lốp xe ô tô xuất khẩu.
Đã liên tục mở rộng nhà xưởng, kéo theo đó là nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Hiện doanh nghiệp này đang sử dụng điện với công suất 15 MW.
Và dự kiến tháng 4 năm nay sẽ tăng công suất lên gấp đôi để đáp ứng việc mở rộng nhà xưởng.
Tuy nhiên, qua làm việc với đơn vị cung cấp điện.
Doanh nghiệp rất lo lắng khi được biết nhu cầu của mình khó có thể được đáp ứng.
Chúng tôi dự kiến tăng gấp đôi công suất sử dụng điện.
Nhưng qua làm việc với ngành điện và đơn vị kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp.
Thì hiện tại cả ba tuyến đường dây 22 kV phục vụ điện khu công nghiệp đã quá tải.
Nên không thể đáp ứng nhu cầu của doanh nghiệp.
Qua tìm hiểu, công trình trạm biến áp 110 kV Giang Điền và đường dây đấu nối.
Do Ban Quản lý Dự án Tổng công ty Điện lực miền Nam làm chủ đầu tư.
Với tổng vốn hơn 94 tỷ đồng, trong đó 70% là vốn vay từ Ngân hàng Thế giới.
Được khởi công tháng 2 năm 2016, dự kiến hoàn thành sau 7 tháng thi công.
Nhưng đến thời điểm này đã hơn 5 năm vẫn chưa thể đưa vào sử dụng.
Chủ đầu tư cho rằng toàn bộ công trình còn vướng ở 6 vị trí không thể dựng trụ.
Và 25 hộ dân không đồng ý để kéo dây đi qua phần đất. Xác minh lại cái chủ đất cho đúng. Cái thứ hai là vấn đề chuyển nhượng của các hộ dân ở cái thời điểm mà chúng ta đi làm kiểm kê hồ sơ. Cái thứ ba nữa là một số cái dịch vụ chuyển nhượng đó nó đẩy cái giá đất lên cao.
Việc chậm đưa công trình trạm biến áp 110 kV Giang Điền và đường dây đấu nối.
Vào hoạt động không chỉ gây thiệt hại đối với chủ đầu tư mà quan trọng hơn.
Nó ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc cung cấp điện phục vụ mở rộng sản xuất.
Của các doanh nghiệp trong khu công nghiệp Giang Điền.
Do đó đề nghị lãnh đạo tỉnh Đồng Nai và huyện Trảng Bom cần có giải pháp quyết liệt hơn.
Trong chỉ đạo các cơ quan chuyên môn thực hiện công tác đền bù.
Giải phóng mặt bằng ở những vị trí còn lại của công trình.